Trong khuôn khổ Hội nghị Bộ trưởng Nông lâm nghiệp ASEAN lần thứ 40 ngày 13 tháng 10.
Đoàn công tác các bộ trưởng nông lâm nghiệp ASEAN đã tới tham quan mô hình nông thôn mới tại tỉnh Ninh Bình.
Sau 7 năm triển khai thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Tỉnh Ninh Bình đã đạt được những kết quả quan trọng, nổi bật như các tiêu chí nông thôn mới ở các xã đều đạt mức cao.
Có 90 trên 119 xã đạt chuẩn nông thôn mới, chiếm tỷ lệ 80.
Hai huyện, một thành phố đạt chuẩn và hoàn thành nhiệm vụ xây dựng nông thôn mới.
Giá trị sản xuất và thu nhập bình quân đầu người trên địa bàn tỉnh trong giai đoạn năm 2011 đến năm 2018 đã tăng từ 2 đến 2,5 lần.
Có thể nói, Ninh Bình là một trong những điểm sáng về xây dựng nông thôn mới trên cả nước.
Tỉnh Ninh Bình đã tập trung sự lãnh đạo của các cấp ủy Đảng, vai trò chỉ đạo và điều hành.
Cũng như là cái động viên của các cấp chính quyền.
Sự tham gia tích cực của hệ thống mặt trận, các đoàn thể chính trị xã hội, đặc biệt.
Mỗi người dân cũng thấy rằng đây cũng là một cuộc cách mạng trong phát triển.
Trong xây dựng nông thôn ngày càng đổi mới và giàu mạnh.
Do đó người dân cũng đã tự giác tích cực tham gia, đóng góp cả công sức.
Trí tuệ, hiến dâng cả đất đai, để đóng góp cả tiền của để vào cho cái chương trình xây dựng nông thôn mới.
Tại chuyến thăm, các bộ trưởng nông lâm nghiệp các nước ASEAN.
Đánh giá cao Việt Nam trong việc phát triển nông nghiệp và nông thôn.
Chuyến thăm cũng là dịp để Việt Nam giới thiệu tới bạn bè trong khối ASEAN về những nét đẹp văn hóa dân tộc của quốc gia.
Chúng tôi rất ấn tượng với sự phát triển nông nghiệp, nông thôn của Việt Nam.
Không những phát triển về cơ sở hạ tầng mà còn phát triển về cộng đồng và xã hội nữa.
Các đường đi, đường xá được xây dựng rất tốt.
Và tôi thấy rất ngạc nhiên bởi mọi nơi tôi thấy trồng lúa gạo rất nhiều.
Lúa gạo các bạn có thể đạt được sản lượng tới 10 tấn.
Nhưng Campuchia chúng tôi chỉ đạt được có 4 tấn.
Và đây là điều mà chúng tôi rất mong muốn được học hỏi ở Việt Nam.
Bên cạnh đó, các mô hình về phát triển nông thôn chúng tôi cũng mong muốn học hỏi của Việt Nam.
Cũng tại chuyến thăm, đoàn các bộ trưởng nông lâm nghiệp ASEAN đã đến thăm công ty cổ phần thực phẩm xuất khẩu Đồng Giao.
Và khu trồng nguyên liệu dứa của công ty.
Công ty là một thí dụ điển hình trong việc thu hút doanh nghiệp đầu tư vào nông nghiệp.
Nông thôn của Việt Nam nhằm thúc đẩy thực hiện tái cơ cấu nông nghiệp và xây dựng nông thôn mới.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại